Do mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày vừa qua, khiến hàng nghìn tấn rác thải tại bãi rác Cam Ly, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Nằm trên một quả đồi trượt dài hơn 1 km, chôn vùi nhiều diện tích sản xuất nông nghiệp của người dân.
Thống kê ban đầu, hàng nghìn tấn rác tại bãi rác Cam Ly bị trôi vùi lấp khoảng 7 hecta rau hoa màu của 7 hộ dân.
Khu vực sản xuất nông nghiệp bị rác thải vùi lấp này nằm trong quy hoạch đất lâm nghiệp.
Nhưng bà con đã tổ chức sản xuất ổn định từ hàng chục năm nay.
Mỗi ngày lượng rác thải tại thành phố Đà Lạt giao động từ 250 đến 260 tấn.
Do nhà máy xử lý rác của thành phố chưa đủ năng lực để xử lý, nên từ năm 2016 đến nay.
Bãi rác Cam Ly buộc phải mở cửa trở lại.
Mỗi ngày được bồi đắp thêm khoảng 180 tấn rác, số còn lại được chuyển về nhà máy xử lý rác thải thành phố.
Hiện công ty cổ phần dịch vụ Đà Lạt, chính quyền địa phương và cơ quan chức năng thành phố.
Đang tính toán thiệt hại của các hộ dân để có phương án hỗ trợ.